Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến ngày 18 tháng 12.
Sương mù tiếp tục xuất hiện cả ngày, dày nhất là vào đêm và sáng sớm.
Thời tiết lặng gió, sương mù làm cho không khí bị tù hãm.
Chất ô nhiễm thải ra hàng ngày khó có thể phát tán lên cao và bay ra xa.
Trong đợt ô nhiễm kéo dài, Sở Tài nguyên và Môi trường tiếp tục khuyến cáo.
Các em nhỏ không tham gia các hoạt động vui chơi ngoài trời.
Người già không ra ngoài tập thể dục vào buổi sáng sớm và chiều tối.
Cần hạn chế tối đa nhất các hoạt động gây ô nhiễm không khí như đốt rác.
Đun nấu bếp than tổ ong, các xe vận chuyển phế thải xây dựng.
Bùn thải phải bảo đảm che chắn, không phát tán ô nhiễm.
Hạn chế sử dụng phương tiện cá nhân trong những ngày này.